Ngày 19 tháng 1 tại Trung tâm huấn luyện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đóng quân tại xã Tam An, huyện Phú Ninh, Quảng Nam, Tòa án quân sự khu vực 1, quân khu 5.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 21 bị cáo liên quan vụ án vi phạm về khai thác bảo vệ rừng.
Chặt phá gỗ pơ mu xảy ra tại khu biên giới huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, bị cáo Lê Xuân Chính, sinh năm 1979, đại úy, nguyên đồn phó đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Kiêm trạm trưởng trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Nam Giang và 20 bị cáo trong vụ án bị truy tố về tội.
Vi phạm về khai thác bảo vệ rừng được đưa ra xét xử tại phiên tòa này.
Vụ phá rừng này đã được Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp Bộ Quốc phòng và tỉnh Quảng Nam.
Điều tra, xử lý các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Sau đó đã có nhiều cán bộ, bộ đội biên phòng, hải quan bị tạm đình chỉ công tác để làm rõ vụ việc.
Dự kiến phiên tòa xét xử vụ phá rừng pơ mu ở vành đai biên giới Việt Lào sẽ kết thúc ngày 22 tháng